Cùng lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm SCDC đã đến giám sát công tác tiêm phòng vaccine COVID-19 tại một số điểm trường trên địa bàn.
Có hơn 28.400 học sinh lớp 6 tại 107 điểm tiêm tại các trường trung học cơ sở trên địa bàn 22 quận huyện, thành phố Thủ Đức được tiêm chủng trong ngày đầu.
Tại điểm tiêm trường Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận 1, lãnh đạo Sở Y tế ghi nhận sự sáng tạo việc nhà trường thiết kế phòng chờ sau tiêm.
Phòng chờ sau tiêm được bố trí nhiều kệ sách.
Đồ chơi cho các trẻ, tạo tâm lý thoải mái với học sinh và phụ huynh.
Quá trình kiểm tra thực tế, điểm tiêm tại trường đảm bảo được an toàn trong công tác tiêm chủng.
Nhà trường bố trí các khu vực theo đúng quy trình một chiều, thu gom và xử lý rác thải y tế.
Chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị cấp cứu, đội phản ứng nhanh, xe cấp cứu.
Đoàn kiểm tra cũng ghi nhận tâm lý phụ huynh và học sinh phấn khởi khi đến điểm tiêm.
Một số cha mẹ cũng tỏ ra hồi hộp, thấp thỏm khi chờ đợi con tiêm vaccine xong.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Sở Y tế tp hcm, số phụ huynh đồng thuận cho con em tiêm vaccine đạt tỷ lệ rất cao.
Đối với khối lớp 6 hơn 80% và giảm dần tỷ lệ đồng thuận theo lứa tuổi học sinh.
Lãnh đạo Sở Y tế tp hcm yêu cầu nhà trường và y tế địa phương tăng cường truyền thông đến phụ huynh học sinh.
về lợi ích của việc tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đồng thời, để đảm bảo các đối tượng đã được tiêm vaccine đều được cập nhật chính xác và kịp thời lên hệ thống.
Trung tâm Y tế tp Thủ Đức và các quận huyện phải tăng cường cử người hướng dẫn, giám sát việc nhập liệu tại các điểm tiêm.
Qua kiểm tra, ông Dương Anh Đức đánh giá cao các điểm tiêm đã thực hiện tốt các quy định của Bộ Y tế.
Trong công tác tiêm vaccine phòng COVID-19 và sự phối hợp chặt chẽ của các trường với ngành y tế địa phương.
Phó Chủ tịch UBND tp Hcm ghi nhận sự nỗ lực của ngành y tế trong công tác chỉ đạo các đơn vị.
Y tế, chuẩn bị đầy đủ các điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị, vật tư y tế cho các điểm tiêm vaccine.
Chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em trong nhóm 5 đến 11 được ngành y tế tp hcm triển khai từ nay đến 28 tháng 4.
Ước tính trên địa bàn thành phố hiện có gần 900.000 trẻ từ 5 đến 11 tuổi sinh sống học tập.
Thành phố Hồ Chí Minh đã được nhận 87.500 liều vaccine Moderna, tính theo liều 0,25 ml dùng để tiêm cho trẻ nhóm tuổi trên.
theo kế hoạch địa phương sẽ tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em trong nhóm năm mười một
Liều trong đợt 2 và 147 liều vaccine đợt 3.
Việc tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ vẫn đang được triển khai nhanh chóng tại các tỉnh thành khác, không riêng gì tại Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc nhiều phụ huynh còn lo lắng và chưa đồng ý cho con tiêm vaccine.
Sở Y tế yêu cầu nhà trường và y tế địa phương tăng cường truyền thông đến phụ huynh học sinh về lợi ích của việc tiêm vaccine phòng COVID-19.
Để việc chấp thuận tiêm vaccine cho trẻ từ phụ huynh đạt.
Covid-19 kéo dài, trẻ mầm non chậm nói đang có chiều hướng gia tăng.
Do làm bạn với thiết bị điện tử, cha mẹ ít tương tác với trẻ.
Điều này đang khiến cho phần lớn cha mẹ cảm thấy lo lắng.
Để giải quyết tình trạng này, phụ huynh cần làm gì? Chúng ta sẽ cùng theo dõi ngay sau đây.
Đại dịch COVID-19 kéo dài đã gây ra những lo ngại đáng kể và làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng về chăm sóc trẻ em.
cũng như việc học tập của trẻ, đặc biệt là với trẻ mầm non đang ở độ tuổi học nói.
Với việc gián đoạn học tập ở trường, hạn chế đi chơi, giao tiếp, thay vào đó là làm bạn với thiết bị điện tử quá nhiều.
Cha mẹ ít tương tác với trẻ khiến tình trạng trẻ mầm non chậm phát triển ngôn ngữ gia tăng ở mức báo động.
Trẻ chậm nói có nhiều nguyên nhân, trong đó có nguyên nhân về bệnh lý như vấn đề thính lực.
Khiến trẻ không nghe thấy hoặc khả năng nghe kém hay khuyết tật bộ máy phát âm.
Về những nguyên nhân khiến trẻ chậm nói gia tăng sau thời gian nghỉ dịch COVID-19.
Chuyên gia tâm lý Kim Thêu phân tích, yếu tố môi trường có tác động rất lớn đến trẻ.
Do đặc thù trong khoảng thời gian giãn cách xã hội, đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Đa phần trẻ phải ở nhà, ít tiếp xúc với thế giới bên ngoài, không có sự giao lưu trò chuyện với bạn bè.
Trong khi đó, thứ mà trẻ tiếp xúc nhiều hơn cả là công nghệ, bao gồm TV, điện thoại, máy tính, iPad.
Điều này khiến trẻ chỉ tiếp nhận thông tin một chiều mà không có tương tác qua lại.
Một nguyên nhân khác được vị chuyên gia đưa ra đó là do sự mất cân bằng.
Về vận động khiến trẻ gặp khó khăn về ngôn ngữ.
Dịch bệnh COVID-19 kéo dài, trẻ ở nhà nhiều nên sự vận động về mặt thể chất bị hạn chế.
Trong khi nhu cầu vận động của trẻ rất cao.
Trên thực tế, thông qua vận động, trẻ có thể phát triển về mọi mặt, trong đó có cả ngôn ngữ.
Theo chuyên gia tâm lý Vũ Thị Kim Thêu, việc trẻ được đến trường là điều kiện vô cùng thuận lợi.
Để các con giải phóng khỏi môi trường chật hẹp sau thời gian dài nghỉ dịch COVID-19.
Vì vậy cha mẹ nên cho trẻ đi học để có sự giao lưu với bạn bè, thầy cô.
Và làm quen với môi trường mới ngoài môi trường gia đình.
Ngoài ra, phụ huynh cần cắt giảm các yếu tố có thể gây tác động đến trẻ đang có khó khăn với ngôn ngữ.
Nhưng hạn chế cho trẻ xem TV, điện thoại, iPad.
Song song với đó là cải thiện mối quan hệ tương tác nhằm khơi gợi nhu cầu giao tiếp ở trẻ.
Trước hết, cha mẹ phải nắm bắt được sở thích, mong muốn của con để bắt đầu tạo kênh giao tiếp tương tác phù hợp.
Dựa trên lộ trình phát triển ngôn ngữ của trẻ mà cha mẹ cung cấp 4 từ phù hợp cho con.
Bắt đầu từ việc bập bẹ nói đến học cách từ đơn, từ ghép, cụm từ, câu.
Chuyên gia tâm lý Kim Thêu nhấn mạnh.
Với trường hợp cha mẹ gặp khó khăn trong quá trình tập nói cho con.
Như trẻ không tập trung, thiếu hợp tác hay khó bật âm.
Thì nên đưa trẻ đến các chuyên gia để có sự tư vấn, can thiệp, hỗ trợ thời gian đầu.
Giúp việc tập nói cho trẻ hiệu quả hơn.
Con chậm nói vì nghỉ dịch COVID-19, cha mẹ cũng không nên lo lắng quá.
Hãy đồng hành với con, giao tiếp với con nhiều hơn thì trẻ sẽ phát triển ngôn ngữ nhanh hơn.
Thưa quý vị, trong một nghiên cứu đột phá.
Các nhà khoa học phát hiện công nghệ gen di truyền tương tự biện pháp điều chế vaccine phòng COVID-19.
Của liên danh Pfizer BioNTech và Moderna có thể giúp điều trị bệnh nhân đau tim.
Chỉ tính riêng tại Mỹ, mỗi năm có khoảng 805.000 người bị lên cơn đau tim.
Và số người tại Anh là 100.000.
Đội ngũ chuyên gia của Đại học Nhà vua London KCL Anh đã tìm ra các mã gen di truyền.
Chịu trách nhiệm tạo ra những protein kích thích sản sinh tế bào tim.
Mở ra hướng điều trị đầu tiên cho bệnh nhân đau tim.
Theo tờ New York Times hôm 16 tháng 4.
Sử dụng công nghệ mRNA, công nghệ điều chế vaccine phòng COVID-19.
Họ hy vọng sẽ nghiên cứu thành công liệu pháp điều trị nguy cơ đau tim.
Dự kiến những cuộc thử nghiệm trên người có thể khởi động sau 2 năm nữa.
Trưởng nhóm nghiên cứu giáo sư Mauro Giacca cho biết.
Số lượng tế bào cơ tim vào thời điểm con người sinh ra cũng bằng với số lượng lúc con người chết đi.
Sau một cơn đau tim, quả tim không có khả năng tự hàn gắn hoặc chữa trị.
Vì thế mục tiêu của nhóm ông là tìm ra liệu pháp.
Kích thích tế bào tim tự sao chép, nhân lên và tái tạo lại cơ quan này.
Chúng tôi đang sử dụng công nghệ điều chế vaccine của các hãng Pfizer và Moderna.
Để tiêm protein mRNA vào tim, đưa chúng đến các nơi tế bào còn sót lại.
Và thúc đẩy tế bào tự sản sinh.
Các tế bào mới sẽ thay thế những tế bào đã chết, giáo sư Giaka giải thích.
Bên cạnh đó, các nhà nghiên cứu vô cùng phấn khởi trước khả năng có thể giới hạn tổn thất.
Đối với quả tim một khi xảy ra cơn đau tim.
Trên lý thuyết, khi được tiêm protein vào thời điểm xe cấp cứu đến.
Bệnh nhân có thể giảm mức độ nặng và từ đó có thể tránh được nguy cơ tử vong.
Giáo sư Ultan Power tại Viện Y học thực nghiệm Wellcome Wolfson thuộc Đại học Belfast.
Nhận định trong cuộc chiến chống COVID-19, vaccine dạng xịt có thể là nhân tố thay đổi cuộc chơi, thưa quý vị.
Do đại dịch COVID-19, việc nghiên cứu vaccine đã bùng nổ mạnh mẽ.
Nhất là nghiên cứu về một thế hệ vaccine mới không cần dùng kim tiêm.
Mà sử dụng các công nghệ khác để tạo phản ứng miễn dịch mạnh hơn.
Hiện có 13 loại vaccine ngừa COVID-19 dạng xịt mũi và dạng viên.
Dùng đường uống đang được phát triển, trong đó một số đang được thử nghiệm lâm sàng tại Anh.
Trẻ nhỏ đã được phòng cúm định kỳ thông qua dung dịch xịt mũi.
Và các thử nghiệm đang được tiến hành với các loại xịt mũi trong bảo vệ.
Chống lại virus hợp bào hô hấp RSV gây bệnh viêm phổi ở trẻ nhỏ và người cao tuổi.
Tại Mỹ, các nhà nghiên cứu đã phát triển một vaccine xịt mũi, hy vọng sẽ ngăn.
Hoặc làm chậm lại bệnh Alzheimer bằng cách kích thích các tế bào miễn dịch.
Phá vỡ những mảng dày trong não liên quan đến chứng mất trí nhớ này.
Những liều đầu tiên đã được dùng với bệnh nhân mắc Alzheimer giai đoạn đầu hồi năm ngoái.
Tiến sĩ Tanuja Chitnis, người đứng đầu nghiên cứu cho biết.
Nghiên cứu trong lĩnh vực này đã mở ra một hướng đi tiềm năng không chỉ trong điều trị.
Bệnh Alzheimer mà còn cả trong các bệnh khác liên quan đến thần kinh.
Giáo sư Juthan Power, chuyên gia về virus học tế bào tại Viện Y học thực nghiệm.
Welcome Wilson thuộc Đại học Belfast nhận định trong cuộc chiến chống COVID-19.
Vaccine dạng này có thể là nhân tố.
Thay đổi cuộc chơi.
Khi một vaccine được đưa vào bằng đường mũi, chúng tạo ra các kháng thể IgA.
Cung cấp sự bảo vệ mạnh hơn chống các kháng nguyên cũng như một dạng tế bào T.
Miễn dịch lâu dài đặc biệt, được gọi là các tế bào T ghi nhớ cư trú bên trong tế bào.
Chúng sống trong một tế bào đặc biệt như niêm mạc quanh hệ hô hấp.
Vì các kháng thể IgA và tế bào T đặc biệt trên được tạo ra với một lượng lớn.
Trong tế bào niêm mạc như vách ngăn mũi, đường thở và ruột.
Chúng rất hiệu quả trong việc ngăn chặn virus và các bệnh lây nhiễm khác.
Các kháng thể IgG cũng hiện diện trong tế bào niêm mạc nhưng không đủ tải lượng.
Để ngăn virus xâm nhập vào cơ thể và gây ra sự lây nhiễm.
Quan sát lâm sàng cho thấy hệ miễn dịch được kích hoạt trong mũi và đường thở.
Sẽ ngăn lây nhiễm hiệu quả hơn tại các điểm này.
Những vaccine dạng viên dùng đường uống cũng tạo ra một miễn dịch ở niêm mạc tăng áp.
Bên cạnh nhiều lợi ích khác.
Một nghiên cứu khác nữa là dùng vaccine dạng viên cho những người sợ kim tiêm.
Nghiên cứu cũng khẳng định rằng dù vẫn có nguy cơ mắc COVID-19.
Nhưng loại vaccine này đã giúp giảm lây nhiễm cho 1 trên 10 người ở Anh.
Thưa quý vị, Ấn Độ ngày 16 tháng 4 đặt nghi vấn về phương pháp mà Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO ước tính tỷ lệ tử vong vì COVID-19 tại quốc gia châu Á này.
Ấn Độ cho rằng không thể sử dụng một mô hình toán học như vậy để tính số ca tử vong.
đối với một quốc gia rộng lớn về địa lý và quy mô dân số.
Bộ Y tế Ấn Độ ra tuyên bố trên sau khi tờ The New York Times.
Số ra ngày 16 tháng 4 cho biết, Ấn Độ đã nhiều lần bày tỏ lo ngại với WHO.
Về phương pháp mà tổ chức này sử dụng để tính số ca tử vong.
Theo bộ trên, phân tích của WHO sử dụng số liệu về ca tử vong trực tiếp có được.
Từ các quốc gia Tier 1, các nước giàu nhất, để làm mô hình toán học cho các nước Tier 2.
Các nước có thu nhập thấp hơn, bao gồm Ấn Độ.
Tuyên bố của Bộ Y tế Ấn Độ nêu rõ, sự phản đối cơ bản của Ấn Độ không phải là về kết quả.
Mà là về phương pháp áp dụng.
Mô hình của WHO đưa ra hai ước tính tử vong vượt giới hạn rất khác nhau.
Khi sử dụng dữ liệu từ các nước Tier 1 và khi sử dụng các dữ liệu chưa được kiểm chứng.
Từ 18 bang của Ấn Độ.
Tuyên bố khẳng định sự khác biệt lớn này trong việc ước tính làm dấy lên lo ngại.
Về tính chính xác và đáng tin cậy của một phép mô hình hóa.
Bộ Y tế Ấn Độ cho biết New Delhi chia sẻ sự lo ngại về phương pháp trên.
Với 6 nước thành viên WHO thông qua một loạt kênh liên lạc chính thức.
Trong đó có 6 bức thư gửi WHO cuối 2021 và đầu 2022.
Cũng như tại các hội nghị trực tuyến cùng thời gian này.
Và tại hội thảo khu vực Zero Regional Webinar vào ngày 10 tháng 2.
Lo ngại chủ yếu tập trung vào câu hỏi tại sao mô hình thống kê ước tính.
Cho một nước có quy mô dân số và địa lý như Ấn Độ.
Lại phù hợp với các nước khác có dân số ít hơn.
Tuyên bố cũng cho biết thêm rằng mô hình trên giả định một quan hệ nghịch đảo.
Giữa nhiệt độ hàng tháng và tỷ lệ tử vong trung bình tháng.
Trong khi không có nền tảng khoa.

Nhằm tính sự phân bố số ca tử vong theo tuổi và giới tính ở Ấn Độ.
WHO xác định các mô hình tiêu chuẩn cho tuổi và giới tính của các nước.
Dựa trên các số liệu đã có của 61 quốc gia và áp dụng đối với các nước khác.
Kể cả Ấn Độ, vốn không có sự phân bố tương tự trong dữ liệu tử vong.
WHO cho biết việc kết hợp các biến số này đem lại kết quả chính xác nhất.
Để dự báo số ca tử vong cho 90 quốc gia và 18 tháng.
Từ tháng 1 năm 2020 đến tháng 6 năm 2021.
Tuy nhiên, Bộ Y tế Ấn Độ cho rằng WHO chưa cung cấp lý giải chi tiết.
Tại sao sự kết hợp của các biến số này đem lại kết quả chính xác nhất?
Bộ trên cho biết trong khi Ấn Độ vẫn sẵn sàng hợp tác với WHO.
Vì các dữ liệu như thế này thì vẫn hữu ích về mặt hoạch định chính sách.
Nhưng Ấn Độ tin rằng việc làm rõ phương pháp luận và đưa ra bằng chứng.
Với mức độ chính xác của phương pháp cũng rất quan trọng.
Để các nhà hoạch định chính sách cảm thấy tin tưởng khi sử dụng dữ liệu này.
Thưa quý vị, Thượng Hải đang nỗ lực để khắc phục những nút thắt trong kho vận logistics.
Và giúp các nền tảng thương mại điện tử tăng cường năng lực sản xuất.
và vận chuyển giữa bối cảnh bùng phát COVID-19.
Phát biểu với báo giới, Phó Giám đốc Ủy ban Thương mại thành phố Thượng Hải Lưu Minh cho hay.
Dịch bệnh bùng phát trở lại ở Thượng Hải đã gây ra áp lực lớn.
Đối với hoạt động mua sắm trực tuyến do nhiều cửa hàng đang chịu quản thúc.
Và một số nhà kho tạm thời đóng cửa.
Theo bà Liu Min, Thượng Hải đang cố gắng để phục hồi năng lực vận tải.
Đến nay, tổng cộng 42 kho hàng không bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Của các nền tảng thương mại điện tử ở Thượng Hải đã hoạt động trở lại.
Với hơn 18.000 tài xế giao khoảng 1,8 triệu đơn hàng mỗi ngày.
Ngoài ra, các siêu thị và cửa hàng phi trực tuyến của các hãng cung ứng lớn.
Đang dần trở lại hoạt động kinh doanh.
Bà Lưu cho biết thêm rằng một số siêu thị ở Thượng Hải đã tung ra nhiều gói cung cấp.
Liên quan đến nhu yếu phẩm như gạo, mì, rau, trái cây và đồ vệ sinh cá nhân.
Nhằm nâng cao hơn nữa hiệu quả phân phối.
Những nhu yếu phẩm trên sẽ được chuyển đến cộng đồng địa phương.
Thông qua các công ty hậu cần bên thứ ba sau khi người dân cho biết.
Nhu cầu cho các cộng đồng lân cận hoặc đặt hàng trên ứng dụng của các siêu thị.
Thành phố Thượng Hải tăng cường công tác xét nghiệm sức khỏe.
Cho những người làm công tác chống dịch, kể cả người giao hàng.
Cung cấp các dịch vụ xét nghiệm thuận tiện.
Hội đồng Y tế thành phố Thượng Hải ngày 16 tháng 4 báo cáo siêu đô thị.
Với 25 triệu dân này có 3.590 ca nhiễm covid mười chín.
19 923 ca lây nhiễm covid mười chín không triệu chứng.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy rằng đại dịch COVID-19.
Vẫn còn diễn biến khá phức tạp khi liên tục virus SARS-CoV-2.
Có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ lây lan nhanh chóng.
Vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân.
Ở nơi công cộng như giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin này cũng kết thúc bản tin COVID của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.